Vào tối qua theo giờ Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Liên bang Nga Sergei Lavrov.
Trong không khí hữu nghị và tin cậy lẫn nhau, hai bộ trưởng ngoại giao đã trao đổi chân thành, thẳng thắn và xây dựng về tình hình xung đột tại Ukraine.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam.
Theo đó, các tranh chấp, bất đồng quốc tế cần được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình.
Tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Nhất là nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia.
Bộ trưởng đề nghị các bên kiềm chế, giảm căng thẳng và tiếp tục nỗ lực đối thoại.
Nhằm tìm giải pháp lâu dài trên cơ sở phù hợp với luật pháp quốc tế và tính đến lợi ích chính đáng của các bên.
Cho biết Việt Nam sẵn sàng cùng cộng đồng quốc tế đóng góp cho quá trình này.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đề nghị phía Nga tiếp tục tổ chức các hành lang nhân đạo.
Và có biện pháp bảo đảm an toàn cho dân thường, trong đó có người Việt Nam ở Ukraine, sơ tán ra khỏi các vùng chiến sự.
Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov đánh giá cao vai trò và đóng góp của Việt Nam.
Cho hòa bình, ổn định và hợp tác phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Chia sẻ những diễn biến gần đây về tình hình xung đột tại Ukraine.
Khẳng định sẽ cố gắng hết sức hỗ trợ sơ tán an toàn công dân Việt Nam ra khỏi các khu vực chiến sự.
Hai bên cũng trao đổi về quan hệ song phương, trong đó Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đề nghị phía Nga.
Tiếp tục quan tâm và tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Nga ổn định cuộc sống, sản xuất, kinh doanh.